Thưa quý vị, phấn đấu cải thiện tình hình, tiến đến kiểm soát dịch bệnh, tập trung cao vào công tác điều trị giảm tử vong.
Ổn định xã hội, chăm lo tốt hơn đời sống nhân dân, nhất là người nghèo và người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Là lời cam kết của tân chủ tịch Phan Văn Mãi sau khi được Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 10.
Bầu làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm với 97,75% số đại biểu có mặt tán thành.
Như vậy, sau hơn 2 tháng được Bộ Chính trị điều động và chỉ định tham gia ban chấp hành.
Ban Thường vụ Thành ủy và phân công chức vụ Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm.
Đồng chí Phan Văn Mãi đã được bầu giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm nhiệm kỳ 2021-2026 thay cho ông Nguyễn Thành Phong.
Đồng chí Phan Văn Mãi sinh năm 1973, quê quán xã Thạnh Phú Đông, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Có trình độ lý luận chính trị cao cấp, cử nhân tiếng Anh, cử nhân kinh tế, thạc sĩ quản lý kinh tế.
Là cán bộ lãnh đạo trưởng thành từ phong trào đoàn cơ sở.
Trải qua nhiều vị trí công tác khác nhau tại trung ương và địa phương.
Từ tháng 10 năm 2020, ông giữ chức vụ bí thư tỉnh ủy Bến Tre khóa 11, nhiệm kỳ 2020.
Tháng 6 năm 2021, đồng chí Phan Văn Mãi được Bộ Chính trị.
Chỉ định tham gia ban chấp hành đảng bộ, ban thường vụ thành ủy.
giữ chức vụ phó bí thư thường trực thành ủy tp hcm nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
Ông cũng nằm trong ban chỉ đạo chống dịch Covid-19 của thành phố.
Trong công tác chống dịch gần đây, đồng chí Phan Văn Mãi đã có mặt gửi chia sẻ.
Trong buổi phát động phong trào phát huy sức mạnh toàn dân tích cực tham gia phòng chống dịch Covid-19.
Và ra mắt trung tâm tiếp nhận hỗ trợ hàng hóa thiết yếu phục vụ người dân khó khăn bởi dịch Covid-19.
Về chương trình hành động sắp tới.
Tân Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi nhấn mạnh.
Sẽ tập trung chỉ đạo quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tập trung nâng cao công tác điều trị, giảm tử vong, ổn định xã hội, chăm lo tốt hơn đời sống nhân dân.
Nhất là người nghèo và người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đồng thời xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội thích ứng với điều kiện phòng chống dịch và bình thường mới.
Nghiên cứu đề xuất các cơ chế chính sách giải pháp mới để huy động tối đa các nguồn lực.
Nhất là nguồn lực con người phục vụ phát triển kinh tế xã hội, ổn định và nâng cao chất lượng cuộc sống cho nhân dân thành phố.